Tây Nguyên và Nam Bộ đang trong giai đoạn cao điểm nắng nóng, hàng loạt cánh rừng đang đứng trước nguy cơ cháy rừng nguy hiểm.
Theo Cục Kiểm lâm, hiện có tới 19 trên 24 tỉnh thành ở hai khu vực này có diện tích rừng nằm trong mức cảnh báo cháy rừng cấp 5, cấp cực kỳ nguy hiểm.
Vì vậy người dân tuyệt đối không sử dụng lửa trong rừng, không đốt rác hay vứt tàn thuốc gần bìa rừng.
Cảnh báo nắng nóng sẽ kéo dài ít nhất 1 đến 2 ngày tới.
Vùng nóng nhất là miền Đông Nam Bộ, có nơi nắng gắt 37 độ C.
Tiếp đến là một số nơi ở Tây Nguyên và miền Tây với mức nhiệt cao nhất từ 35 đến 36 độ C.
Độ ẩm giảm thấp chỉ từ 30 đến 40%, gia tăng nguy cơ cháy rừng.